Hôm nay tại thủ đô Viêng Chăn của Lào đã diễn ra cuộc họp thường niên lần thứ 30 giữa hai đoàn đại biểu biên giới Việt Nam và Lào.
Hai bên đã trao đổi đánh giá tình hình kết quả triển khai hiệp định quy chế quản lý biên giới và cửa khẩu biên giới trên đất liền năm 2016.
Biên bản cuộc họp thường niên lần thứ 29 giữa hai đoàn đại biểu biên giới và đề ra phương hướng hợp tác trong thời gian tới.
Trước tình hình hai nước hiện nay đang kiểm soát hiệu quả dịch bệnh COVID-19.
Hai bên nhất trí kiến nghị chính phủ hai nước cho phép nối lại thông quan hàng hóa tại các cửa khẩu chính và cửa khẩu phụ trên toàn tuyến.
Tiếp tục tăng cường phối hợp triển khai hiệu quả hai văn kiện pháp lý biên giới ký ngày 16 tháng 3 năm 2016.
Cùng các hiệp định và thỏa thuận liên quan khác nhằm thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội gắn với bảo đảm quốc phòng an ninh trong vùng biên giới hai nước.
Kết thúc cuộc họp, hai bên đã ký biên bản ghi nhận kết quả cuộc họp và thống nhất tổ chức cuộc họp thường niên lần thứ ba.
Giữa hai đoàn đại biểu biên giới Việt Nam Lào vào quý 4 năm 2021 tại Việt Nam.